Quý vị thân mến, thông tin thời tiết khá tích cực dành cho miền Trung đó là bão số 9 đã chuyển hướng.
Mưa bão đã giảm và ngày hôm nay hầu khắp khu vực hửng nắng.
Như vậy là từ ngày hôm nay thì người dân chịu thiệt hại do bão có thể tập trung khắc phục.
Sắp xếp lại công việc sau những ngày thời tiết bất lợi vừa qua.
Và không chỉ tại Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ hôm nay cũng đón một ngày nắng giáo.
Thuận lợi cho mọi hoạt động.
Trong khi đó tại Bắc Bộ thì tiết trời vẫn lạnh nhiều về đêm và sáng sớm, buổi trưa hửng nắng.
Kiểu thời tiết như thế này rất dễ gây ra các bệnh về đường hô hấp.
Nhất là đối với người già và trẻ nhỏ, nhóm sức khỏe hết sức nhạy cảm với tình hình thời tiết.
Vì vậy mà với hai lứa tuổi này thì quý vị hãy luôn quan tâm chú ý giữ ấm cơ thể.
Không uống nước lạnh, thường xuyên xúc miệng nước muối cũng là một cách hay để phòng các bệnh về đường hô hấp.